9 người đã thiệt mạng và ít nhất 20 người khác bị thương trong vụ xả súng hàng loạt tại một trường đại học ở thành phố Izhevsk, vùng Ural, Nga vào ngày hôm nay 26 tháng 9.
Thống đốc địa phương cho hay trong số các nạn nhân bị thiệt mạng và bị thương có cả trẻ em.
Bảo vệ của trường học cũng được xác định nằm trong số những người thiệt mạng.
Cũng theo thông báo của cơ quan an ninh, nghi phạm vụ xả súng đã tự sát ngay tại hiện trường và hiện chưa rõ động cơ của nghi phạm.
Ngay sau vụ xả súng, học sinh và giáo viên của trường số 88, nơi xảy ra vụ tấn công, đã được sơ tán đến nơi an toàn.
Trong khi đó, Bộ trưởng Giáo dục Nga đã cử một đoàn kiểm tra đến thành phố Izhevsk ngay sau khi biết thông tin về vụ việc.
Kể từ năm 2019 cho đến nay đã xảy ra 8 vụ xả súng bên trong các trường học và cơ sở đào tạo giáo dục tại Nga, làm ít nhất 90 người thương vong, trong đó có nhiều học sinh.